Trung tâm trợ giúp nông dân Hà Nội phối hợp với Hội Nông dân tỉnh Hà Giang đã tổ chức phiên giao dịch giới thiệu quảng bá đặc sản vùng cao Hà Giang tới người dân thủ đô vào hai ngày 23 và 24 tháng 8 năm 2000.
Những sản phẩm đặc sản nổi tiếng của tỉnh Hà Giang như chè san tuyết, mật ong bạc hà, thịt gà đen được giới thiệu đến với người dân thủ đô thông qua việc trưng bày và bán trực tiếp ngay tại phiên giao dịch sản phẩm.
Việc giới thiệu quảng bá các đặc sản vùng miền không chỉ giúp cho người tiêu dùng tại các thị trường lớn như Hà Nội nhận diện và hiểu được giá trị các sản phẩm tiêu biểu, mà còn tiếp cận được với văn hóa tiêu dùng của người dân thủ đô.
Đây cũng là dịp để Hội Nông dân Hà Nội và Hội Nông dân Hà Giang giao lưu, tăng cường hoạt động quảng bá sản phẩm, khảo sát nhu cầu thị trường, từ đó giúp hai đơn vị mở rộng thị trường tiêu thụ.
Phiên giao dịch diễn ra vào hai ngày 23 và 24 tháng 8 năm 2019.